Hiện Việt Nam đã hoàn tất đàm phán 12 hiệp định thương mại tự do FTA.
Trong đó có 8 nội dung FTA đã có hiệu lực và đang thực thi.
Các FTA thế hệ mới đã kết thúc đàm phán.
Bao gồm FTA Việt Nam, Liên minh châu Âu, EVFTA và Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Trong thời gian tới sẽ còn nhiều hiệp định khác được ký kết.
Các hiệp định này mở ra nhiều cơ hội cho hàng hóa của Việt Nam.
Trong đó có nông sản, thâm nhập các thị trường mới.
Nhưng bên cạnh đó cũng là những thách thức mà những ngành hàng yếu kém như mía đường phải có những giải pháp phù hợp.
Niên vụ 2015-2016, nhà máy mía đường Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Mua mía tại cầu cảng của nhà máy với giá 1.050 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg so với vụ trước.
Còn giá đường tính tại thời điểm tháng 6 năm 2016.
Giao động từ 17 đồng một kg, tăng từ 2.500 đồng đến 3 đồng một kg.
Tuy nhiên, giá đường hiện tại đã chững lại vì thông tin Bộ Công Thương đã được chính phủ đồng ý cho phép nhập 100.000 tấn đường.
điều này ảnh hưởng rất lớn tới sản xuất của người dân trong niên vụ mía hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Cái giá đường do cái tình hình đường của thế giới nó bị thiếu đi.
Thành ra là cái giá đường trong nước nó có nhích lên.
Bên cạnh đó thì chưa được thụ hưởng nhiều thì cái Bộ Công Thương đã nhập đường về.
Giá đường nó sẽ làm chững lại, sẽ làm ảnh hưởng quản lý rồi cũng như là cái đầu tư về cái cây mía.
Theo số liệu của Hiệp hội Mía đường Việt Nam, hiện lượng đường tồn kho của Việt Nam trên 416 tấn.
Nếu nhập thêm 100.000 tấn, cộng lượng đường chuyển từ Lào về của Hoàng Anh Gia Lai khoảng 30.000 tấn.
Khả năng thời gian tới sẽ dư 200 tấn đường.
Đó là chưa kể một lượng lớn đường nhập lậu khoảng 200.000 đến 300.000 tấn.
Bên cạnh đó, mối quan hệ giữa nông dân và nhà máy mía đường chưa thật sự gắn kết.
Đặc biệt tại vùng đồng bằng sông Cửu Long, doanh nghiệp không đầu tư cho vùng nguyên liệu.
Nông dân không được hỗ trợ khoa học kỹ thuật sản xuất, dẫn tới một mối quan hệ thiếu bền vững kéo dài.
Hiệp định thương mại mà Việt Nam đã ký với các nước nó đặt ra cái thách thức cho ngành mía đường Việt Nam.
Tức là làm sao để có thể cạnh tranh được với sản phẩm đường của các nước khi hội nhập.
Mà cái bài toán đặt ra lớn nhất đối với ngành mía đường Việt Nam hiện nay là chi phí sản xuất đường của Việt Nam rất là cao.
Trong cái chi phí sản xuất đường thì đánh.

Do đó thì điều tiên quyết đối với các nhà máy đường là phải có mía với một cái chi phí thấp để có thể tồn tại cạnh tranh được.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ còn nhiều hiệp định thương mại được ký kết.
Từ đó sẽ mở ra nhiều cơ hội cho hàng hóa, trong đó có nông sản, thâm nhập vào thị trường mới.
Nhưng bên cạnh đó là thách thức mà những ngành hàng yếu kém như mía đường phải có những giải pháp nếu không muốn bị thua ngay trên sân nhà.
Phải tính đến vấn đề.
Công nghệ, năng lực chế biến không những cho cái năm tới mà những cái năm tiếp theo.
Mà nhất là khi mà chúng ta tham gia vào cái lộ trình của hội nhập kinh tế quốc tế.
Nhất là tham gia vào cái TPP.
Thì vấn đề là sức cạnh tranh của ngành đường rất là lớn.
Đòi hỏi các doanh nghiệp thì phải chủ động ngay từ bây giờ.
Giá đường trong nước hiện cao hơn giá đường ngoại nhập từ 2 đến 4 đồng một kg.
Khả năng cạnh tranh của ngành đường Việt Nam sẽ ngày càng khó khăn.
Theo Bộ Công Thương, việc cho phép nhập khẩu 100.000 tấn đường ngoài hạn ngạch.
Là nhằm bảo đảm cho thị trường trong nước được ổn định, nếu sốt giá sẽ bình ổn.
Tuy nhiên, trước những ý kiến khó khăn vướng mắt của doanh nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ báo cáo chính phủ về việc xem xét nên nhập khẩu vào thời điểm phù hợp.
Để không ảnh hưởng đến việc sản xuất, chế biến của các nhà máy mía đường trong nước.